Trên giấy hoặc thi công ì ạch, đặc biệt là việc đội vốn ở nhiều dự án. Chương trình hôm nay chúng tôi chỉ xin đề cập đến một vấn đề là giải ngân vốn ODA cho các dự án giao thông.
Có thể nói nguồn vốn này có ý nghĩa rất lớn đối với sự phát triển hạ tầng giao thông của đất nước.
Nhưng lại đang gặp khó, dẫn tới chậm tiến độ và ảnh hưởng đến hiệu quả đầu tư.
Chúng tôi mời quý vị hãy cùng tìm hiểu vấn đề này.
Dự án phát triển giao thông đô thị Hải Phòng đi qua 5 quận huyện với chiều dài 19,9 km.
Từ xã Bắc Sơn của huyện An Dương đến phường Nam Hải, quận Hải An.
Đây là công trình được kỳ vọng khi hoàn thành sẽ tạo đòn bẩy cho sự phát triển kinh tế.
Giao thông đi lại của thành phố, phát triển kết nối hạ tầng và liên kết vùng.
Những ngày tháng 9, công trường thi công dự án phát triển giao thông đô thị Hải Phòng.
Đang vào giai đoạn nước rút về đích.
Công tác giải phóng mặt bằng đã hoàn thành 98%, tiến độ thi công đạt hơn 80%.
Các mũi thi công được tập trung 24 trên 24 giờ để hoàn thành đúng tiến độ.
Có mặt bằng đến đâu tập trung thi công ngay đến đó.
Dự án thì đến 31 tháng 12 sẽ thông xe.
Thành ra với trách nhiệm của ban điều hành thì chúng tôi đã yêu cầu tất cả các nhà thầu.
Tập trung xe máy thiết bị và làm kể cả tăng ca để hoàn thành 31 tháng 12 để thông xe.
Về chất lượng thì chúng tôi cùng với tư vấn giám sát và chủ đầu tư kiểm soát chặt chẽ.
Và đảm bảo chất lượng an toàn.
Dự án phát triển giao thông đô thị Hải Phòng sử dụng vốn vay ODA.
Với tổng mức đầu tư
triệu đô la.
Trong đó vốn vay ngân hàng thế giới WB là 175 triệu đô la.
Vốn đối ứng của phía Việt Nam là 101 triệu đô la.
Nên việc giám sát thi công được thực hiện chặt chẽ.
Bảo đảm chất lượng từ nguyên liệu đầu vào cho đến từng công đoạn thi công.
Đây là một dự án của World Bank.
Cho nên là tất cả các cái tiêu chuẩn và cái quy trình làm việc là theo cái dự án cái chung của cái FIDIC.
Liên đoàn các nhà tư vấn.
Ở đây là đều ngay từ lúc bắt đầu triển khai thì nhà thầu đã có phải đệ trình toàn bộ.
Chúng tôi là cái kế hoạch quản lý chất lượng của họ.
Và trong quá trình làm từ tất cả các nguồn nguyên liệu.
Ví dụ như mỏ đất, mỏ đá, thế rồi nguồn xi măng, v.v.
Tất cả là đều phải có sự kiểm soát rất chặt chẽ của tư vấn.
Đó là câu chuyện của hôm nay.
Nhưng nếu ngược dòng thời gian.
Có thể thấy đây là dự án được khởi công từ năm 2000.
Và theo kế hoạch sẽ phải hoàn thành sau 5 năm.
tức là tháng mười hai năm hai nghìn mười sáu
Nhưng do có nhiều vướng mắc.
Nên được gia hạn lần một tới tháng 8 năm 2015.
Tuy nhiên đến thời điểm này.
Dự án phải gia hạn đến cuối tháng 2 năm 2020 mới có thể hoàn thành.
Nguyên nhân của việc chậm trễ này.
Theo lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải thành phố.
Trước hết từ công tác giải phóng mặt bằng.
Đây là một cái dự án rất là lớn đi qua 5 quận huyện.
Với lại cái khối lượng giải phóng mặt bằng là gần 100 hecta đất.
Với lại 2.896 hộ và các tổ chức cá nhân bị ảnh hưởng.
Và phải xây dựng.
14 khu tái định cư cho 1.

Đây là một cái việc mà hết sức khó khăn.
Cái thứ hai, đây là một cái dự án.
Mà có vốn vay của ngân hàng thế giới.
Do đó mà cái việc công tác giải phóng mặt bằng.
Nó liên quan đến khung chính sách của ODA.
Và cái khung chính sách này thì nó có cái sự khác biệt.
Đối với lại luật đất đai năm 2013.
Do vậy mà chúng ta cần phải điều chỉnh.
Thứ nhất là chế độ chính sách.
Và cái chính sách hỗ trợ.
Do đó cũng mất nhiều thời gian trong cái việc này.
Còn một nguyên nhân quan trọng dẫn tới việc.
Tiến độ dự án phải lùi lại.
Chính là sự thay đổi về phương thức giải ngân.
Cũng ảnh hưởng lớn tới tiến độ dự án.
Khâu giải ngân vốn ODA trong vốn trung hạn.
Đặc biệt từ giai đoạn 2015 đến 2020.
Có những năm chỉ đáp ứng được 20.
Cái vốn cần thiết.
Có những năm thì đạt.
Nói tóm lại là cái việc đáp ứng.
Vốn thì cũng chưa đáp ứng được.
Đến thời điểm này.
Nguồn vốn ODA cấp cho dự án.
Tức là nguồn vốn bố trí cho dự án.
Vẫn còn thiếu gần 20.
Lãnh đạo ngành giao thông vận tải thành phố.
Cũng cho rằng tháo gỡ khó khăn.
Từ nguồn vốn phải bắt đầu từ việc điều chỉnh.
Nguồn vốn trung hạn của Chính phủ và Quốc hội.
Sẽ giúp cho dự án quan trọng của địa phương này.
Về đích sau hai lần.

Trong thời gian tới.
Thì Chính phủ sớm cái điều chỉnh cấp cái vốn.
Cho cái dự án này là cỡ khoảng 527 tỷ.
Thì cơ bản là.
Cũng thực hiện được trong.
Cái hạn mà đến 29 tháng 2.
Thì chưa được điều chỉnh.
Trong cái vốn trung hạn.
Thì cũng mong là Chính phủ sớm.
Xem xét báo cáo Quốc hội.
Để làm sao đưa cái vốn.
Vào cái vốn trung hạn.
Thì dự án sẽ được.
Hoàn thành theo.
Đúng cái gia hạn lần cuối.
Trên đây chỉ là một ví dụ.
Trong số hàng chục dự án giao thông.
Sử dụng vốn vay ODA đang gặp khó.
Về công tác giải ngân.
Thực tế cho thấy việc giải ngân vốn đầu tư công nói chung.
Và vốn vay ODA, vốn vay ưu đãi nước ngoài.
Trong một số năm gần đây.
Và các tháng đầu năm 2000.
Vẫn còn rất chậm.
Đã có nhiều hội nghị hội thảo được tổ chức.
Nhằm xác định rõ nguyên nhân.
Và tìm giải pháp gỡ vướng cho các dự án.
Để đẩy nhanh giải ngân nguồn vốn này?
Thống kê cho thấy.
Vấn đề giải ngân vốn ODA của ngành giao thông vận tải.
Thấp hơn nhiều so với những năm trước.
tám tháng đầu năm hai nghìn mười chín
Mới giải ngân được ba mươi hai.
So với kế hoạch giao.
Trong khi những năm trước phải đạt được con số là hơn 60%.
Kết quả này xuất phát.
Từ những nguyên nhân truyền thống.
Như thủ tục dự án ODA phải song hành cùng.
Do đó thời gian thực hiện thủ tục kéo dài.
Trách nhiệm của chủ đầu tư trong việc chuẩn bị dự án.
Việc thực hiện của ban quản lý dự án chưa đạt yêu cầu.
Trong vấn đề tập trung giải quyết các thủ tục của dự án.
Việc đôn đốc thực hiện dự án.
Bên cạnh đó.
Còn có yếu tố khách quan.
Đó là việc giải ngân vốn kế hoạch.
Lần đầu tiên chúng ta thực hiện luật đầu tư công.
Có vốn trung hạn.
Vốn ODA được giao trung hạn.
bắt đầu từ năm hai nghìn mười sáu
Nhưng đến năm 2017 mới giao vốn.
Hàng năm giao vốn thành nhiều lần.
Luôn bị tác động.
Trong đó có dự án tiến độ giải ngân tốt.
Nhưng vốn ghi chưa được đáp ứng.
Bên cạnh đó còn chậm trễ trong công tác giải phóng mặt bằng.
chính xác số quay lại bao nhiêu
của số ngân sách chung cung cấp bao nhiêu
Với các dự án đầu tư của chúng ta nói chung.
Công chứ không chỉ là cái dự án sử dụng.
Vốn nước ngoài. Và.
một khi quay lại chưa tính được
Tài chính và các đơn vị mà vay lại đó là rất chậm trong cái việc là ký hợp đồng vay lại, mà không ký được hợp đồng vay lại thì không xác định gì.
Cái số vay lại bao nhiêu của số.

Và do vậy.
chất lượng chất giải đổi
Trước những bất cập này, đòi hỏi phải bổ sung.
Những quy định mới trong luật đầu tư công.
Nhằm tháo gỡ vướng mắc, trong đó có việc.
Định rõ chủ thể và trách nhiệm cá nhân.
Đơn vị có liên quan đến dự án.
Để thúc đẩy vấn đề giải ngân vốn.
Được hiệu quả.
Tiếp cận tiền kiểm, tức là Bộ Kế hoạch Đầu tư không những là cơ quan chủ.
Trì tổng hợp báo cáo cấp có thẩm quyền như là Thủ tướng Chính phủ, Chính phủ hay Quốc hội mà còn trực tiếp giao kế hoạch.
Đến nay, theo quy định của Luật Đầu tư công 2019, Bộ Kế hoạch Đầu tư không làm việc đó nữa.
Và chuyển sang cách tiếp cận mới là tiếp cận hậu kiểm. Có nghĩa là.
Giám sát sau khi mà các bộ ngành địa phương đã.
Định đầu tư đối với các dự án. Và trong trường hợp giám sát hậu kiểm đó có phát hiện ra những vấn đề phát sinh.
Chưa đúng với quy định của pháp luật.
Bộ Kế hoạch Đầu tư sẽ có.
Thẩm quyền báo cáo.
Các cấp có thẩm quyền để xử lý.
Đối với những trường hợp vi phạm.
Trên tinh thần là tiếp tục.
Mà phân cấp phân quyền, ủy quyền cho các địa phương.
Thì luật đầu tư công cũng sẽ có.
Những cái điều chỉnh mới.
Đầu tư công thì cũng đã được phê duyệt.
Và cũng sẽ có cái phân cấp tích cực hơn nữa.
Tới các địa phương, tăng cái tính chịu trách nhiệm.
Của các địa phương, còn các bộ ngành.
Thì sẽ là Bộ Kế hoạch Đầu tư sẽ là.
Cái cơ quan giám sát và chúng tôi cũng sẽ có.
Tăng cường hơn nữa cái hoạt động giám sát.
Hoạt động kiểm tra để đảm bảo là.
Nguồn vốn đầu tư của nhà nước.
Nguồn vốn đầu tư của.
Được sử dụng một cách hiệu quả.
Việc tiếp tục hoàn thiện.
Hệ thống pháp luật về đầu tư.
Dựng, đấu thầu, quản lý đất đai, môi trường.
Bảo đảm thống nhất, chặt chẽ, phù hợp với.
Cơ chế thị trường phù hợp với thông lệ quốc tế.
Sẽ góp phần thúc đẩy nhanh.
Việc giải ngân vốn ODA và hiệu quả.
Của các dự án đầu tư công nói chung.
Cũng như các dự án giao thông nói riêng.
Luật đầu tư công mới.
Đã quy định theo hướng linh hoạt hơn.
Đối với kế hoạch hàng năm.
Việc điều chỉnh giữa dự án nọ.
Sang dự án kia để đảm bảo.
Cuối năm giải ngân hết số vốn kế hoạch được giao.
Được giao cho thẩm quyền.
Của đồng chí thủ trưởng.
Của cơ quan thực hiện.
Đó là người đứng đầu bộ, cơ quan trung ương.
Và Chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Các cấp được quyền điều chỉnh.
Trong thẩm quyền của mình, trong số vốn được giao.
Và trong dự án đã được quy định.
Để làm sao cố gắng số tiền được giao.
Đến cuối năm là giải ngân hết.
Và theo quy định của luật đầu tư công mới.
Hiện nay là không giải ngân.
Vốn đầu tư công 2 năm nữa.
Mà chuyển sang giải ngân một năm.
Nếu không giải ngân hết sẽ bị thu hồi và đây.
Là một cái mà tạo thành cái sức ép.
Để cho các bộ ngành địa phương.
Có thể điều chỉnh linh hoạt kế hoạch và giải ngân cao hơn.
Về phía bộ chủ quản, để đẩy nhanh tiến độ.
Các dự án khắc phục việc đội vốn.
Bộ Giao thông Vận tải sẽ thực hiện giải pháp gì?
Đặc biệt là với các dự án đã.
và đang triển khai hiện nay.
Chúng tôi đã có cuộc phỏng vấn ông Nguyễn Ngọc Đông.
Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Trước hết xin cảm ơn Thứ trưởng đã tham gia trả lời phỏng vấn của Truyền hình Nhân dân.
Thưa Thứ trưởng, ông đánh giá.
Đâu là những khó khăn vướng mắc lớn nhất?
Khiến cho việc giải ngân các cái vốn ODA.
Cho các dự án giao thông hiện nay.
Diễn ra một cách chậm trễ.
Phải nói rằng là.
Giải ngân các dự án ODA năm nay.
Của ngành giao thông vận tải là thấp so với.
Nhiều năm trước.
Bên cạnh những cái khó khăn vướng mắc.
Như là vấn đề thủ tục của dự án ODA.
Nó phải tiến hành song hành.
Cùng với thủ tục trong nước.
Do đó thời gian thực hiện thủ tục đó.
Rất là kéo dài. Chúng tôi thấy.
Còn có những cái nguyên nhân hết sức quan trọng.
Đó là việc thực hiện.
Của các chủ đầu tư, của ban dự án là.
Chưa đạt được yêu cầu.
Lần đầu tiên chúng ta thực hiện.
Cái luật đầu tư công.
Có cái vốn trung hạn.
Nếu nói về ODA thì vốn trung hạn từ bắt đầu từ 2016.
Nhưng mà giao vốn thực tế.
Thì đến 2007 mới giao vốn.
Thế còn hàng năm thì đều giao vốn.
Thành nhiều lần.
Do đó là cái việc mà chủ động trong việc triển khai.
Giải ngân cũng có cái tác động.
Thế nhưng mà đấy là một cái khó khăn. Nhưng.
Tôi cho là cái lớn nhất vẫn là cái.
Tổ chức thực hiện.
Đang có cái chưa được thật tốt.
Và chưa quyết liệt.
Của các cái ban quản lý dự án, các chủ đầu tư.
Trong giải quyết thủ tục, trong đôn đốc tiến độ.
Trong phối hợp với địa phương về giải phóng mặt bằng.
Để thúc đẩy tiến độ công trình.
Việc chậm giải ngân nguồn vốn ODA giao thông.
Sẽ ảnh hưởng như thế nào đến các dự án này, thưa Thứ trưởng?
Trước hết phải nói rằng.
Nếu mà chưa không đạt được cái.
Cái tỷ lệ giải ngân.
Thì nó sẽ tác động chung với cái giải ngân của toàn quốc.
Và phần nào nó tác động.
Phát triển kinh tế.
Và nếu nhìn nhận ra những công trình.
Nó không hoàn thành theo đúng tiến độ.
Thì đưa vào khai thác chậm.
Thì làm giảm hiệu quả đầu tư.
Một cái nữa là phần dư vốn.
Thì ta lại phải điều chuyển sang.
cái ngành khác, lĩnh vực khác.
Và nó cũng bị động trong vấn đề bố trí vốn.
Còn một cái nữa chúng tôi cũng cho là.
Cái việc mà như vậy.
Cái nhìn nhận đánh giá của.
Xã hội hay là của các nhà tài trợ.
Cho việc năng lực thực hiện chúng ta cũng có hạn chế.
Thì đây là những cái hệ lụy mà chúng tôi cho là.
Không mong muốn.
Nhưng mà thực tế lúc này là lúc mà chúng ta.
Phải nhìn nhận thẳng thắn như vậy.
Để cải thiện tình hình chậm giải ngân.
Nguồn vốn ODA cho các dự án giao thông.
Và đặc biệt là với những cái dự án mà chúng ta đang.
Triển khai hiện nay thì theo Bộ Giao thông Vận tải.
Cần phải có những cái giải pháp như thế nào?
Trước là những dự án mà được ghi vốn.
Mà được phân bổ vốn.
Kể cả là chậm mới giao từ tháng 7 vừa rồi.
Chúng tôi cũng yêu cầu các chủ đầu tư.
Mà chủ đầu tư đây.
Các ban quản lý dự án chúng tôi yêu cầu.
Trách nhiệm của người đứng đầu sẽ phải.
Tích cực trong vấn đề.
Thúc đẩy giải quyết các cái thủ tục của.
Cái dự án. Thứ hai là phải.
Đôn đốc tiến độ của các nhà thầu thi công.
Và thứ ba là phối hợp với địa phương.
Bên cạnh đó thì Bộ cũng chỉ đạo.
Rất là quyết liệt, Bộ trưởng cũng đã.
Giao cho từng thứ trưởng một phụ trách các dự án.
Sẽ phải chủ động đôn đốc hàng tháng.
Với là cái chủ đầu tư.
Ban quản lý dự án, các nhà thầu.
Làm việc địa phương để giải quyết.
Giải phóng mặt bằng. Bên cạnh đó.
Chúng tôi cũng đề nghị.
Cũng đang tập hợp tất cả những cái.
Liên quan cơ chế chính sách.
Liên quan vấn đề giao vốn để kiến nghị.
Cấp thẩm quyền báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Cũng như Quốc hội để có thể.
Có những phân cấp mạnh hơn đối với thực hiện.
Các dự án ODA trong các văn bản.
Dưới luật đầu tư công để cho.
Thuận lợi hơn trong thực hiện và cũng.
Thúc đẩy được cái quá trình thực hiện dự án và giải ngân.
Một lần nữa xin cảm ơn Thứ trưởng đã.
Tham gia trả lời phỏng vấn của Truyền hình Nhân dân.
Thực tế cho thấy.
Nhiều dự án giao thông huyết mạch triển khai nhiều năm.
Vẫn chưa hoàn thành, đội vốn gây bức xúc.
Dư luận lãng phí nguồn lực quốc gia.
Vì vậy cần sự vào cuộc của các bộ ngành.
Liên quan trong việc hoàn thiện thể chế.
Chính sách để tháo gỡ, đẩy nhanh tiến độ.
Giải ngân dự án ODA giao thông.
Để các dự án quan trọng này thực sự.
Phát huy hiệu quả. Xin cảm ơn quý vị.
và các bạn đã quan tâm theo dõi chương trình giao thông
Kết nối của chúng tôi hôm nay. Xin kính chào.
tạm biệt và hẹn gặp lại